Tại Vĩnh Long, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long cũng đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, trú tại thành phố Vĩnh Long về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Sang lên mạng xã hội và mua được một khẩu súng quân dụng cùng 12 viên đạn, loại đạn thể thao.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, nhóm của Trần Quốc Sang và nhóm của Bùi Đắc Tài có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Nên đã hẹn nhau để giải quyết. Sang mang theo khẩu súng cùng 6 viên đạn, đồng thời rủ thêm ba đối tượng khác.
Nhóm còn lại ngoài đối tượng Tài còn có 5 đối tượng tiếp sức.
Tại điểm hẹn, Sang đã dùng súng bắn nhiều phát chỉ thiên, sau đó cùng nhóm bạn rượt đuổi nhóm của Tài.
Sau đó các đối tượng của hai nhóm trên đã bị công an mời lên làm việc.
Riêng khẩu súng mà Sang dùng làm hung khí đánh nhau có dấu hiệu tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nên công an thành phố Vĩnh Long đã chuyển cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý.
Qua kết luận giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Sang 18 tháng tù giam về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.